Ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Quán triệt, triển khai nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Theo Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, những nội dung cụ thể được quán triệt triển khai như.
Tuyên truyền, vận động, tập hợp các tầng lớp nhân dân, củng cố tăng cường, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa và chương trình hành động, giám sát và phản biện xã hội.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch, vững mạnh, tăng cường củng cố tổ chức.
Đổi mới nội dung, phương thức nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.